Do ảnh hưởng của bão số 3, từ chiều và đêm ngày 18 tháng 7 ở Thanh Hóa đã có mưa to đến rất to, từ 70 đến 150 mm.
Chính quyền và người dân đã tập trung huy động toàn bộ lực lượng để ứng phó với bão, nhất là tại các khu vực tập trung nhiều hồ đập sung yếu.
Huyện miền núi Thạch Thành, nơi có 66 hồ đập, trong đó tại thôn Phú Cốc, xã Thành Thọ, đập Bai Mạ được xây dựng từ năm 1971.
Để phục vụ tưới tiêu cho 40 hectare diện tích đất nông nghiệp, do sử dụng lâu nên đập bị hư hỏng nặng.
Khiến 23 hộ dân sống tại vùng hạ lưu luôn ở trong tình trạng lo lắng.
Tại Hồ Đồng Ngư, xã Thành An, trạm bơm tiêu Hón Sâm, cán bộ Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn đã túc trực.
Phối hợp đề phòng trường hợp xấu có thể xảy ra.

tại hồ đồng ngư xã thành an trạm bơm tiêu hòn sâm cán bơm tiêu hòn sâm cán bơm tiêu hòn sâm cán bơm tiêu hòn sâm
các niệm vụ lát vé giải thuss thời gian judicial thila kung ki chol đã xảy ra thành công mỗi số bảy triệu đồng và được dùng
Của xã đã thực hiện việc kiểm tra không.
Cho tích nước, đồng thời tập kết vật tư dự trữ tại chân công trình để chuẩn bị ứng phó nếu có mưa lớn.
Hiện tại bão số 3 đã đổ bộ vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đang chỉ đạo người dân.
Các xã khắc phục hậu quả sau bão, nhất là những nơi sung yếu có các hồ đập, vùng nguy hiểm.